Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết các tỉnh thành miền Bắc trong những ngày tới được dự báo là vẫn duy trì ở ngưỡng rét, nhất là thời điểm đêm về sáng.
Nhiệt độ thấp nhất ban đêm tại đây chủ yếu giao động trong ngưỡng từ 13 đến 18 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Còn ban ngày trời có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ tăng nhẹ lên ngưỡng 21 hai mươi bốn độ.
Khu vực Trung Bộ vẫn duy trì mưa rông nhưng cường độ và lượng mưa thì đã giảm đi đáng kể.
Chỉ còn duy trì mưa với lượng là 20 40 mm, có nơi trên 60 mm.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế giao động từ 15 đến 23 độ.
Phần từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong khoảng 18 hai mươi sáu độ.
Các tỉnh còn lại thuộc Khánh Hòa đến Bình Thuận, nhiệt độ cao hơn ở ngưỡng là 21 hai mươi chín độ.
Xa hơn ở phía Nam, mưa rông trái mùa có khả năng tiếp tục lặp lại tại các tỉnh vùng cao, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt trên hai khu vực chưa có nhiều biến động.
Tại Tây Nguyên, ngày đêm giao động từ 16 đến 27 độ, trời rét về đêm và sáng, còn Nam Bộ nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh với mức nhiệt là 22 đến 28.
Độ, còn quần đảo Trường Sa có gió đông bắc cấp 5 cùng với nền nhiệt từ 23 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, đêm và sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, trời rét, trưa chiều trời hửng nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 16 đến 24 độ.